Kính thưa quý vị, theo thông tin từ Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh, đơn vị vừa phát hiện và tạm giữ 7.800 kg thực phẩm đông lạnh.
Không rõ xuất xứ, không có hóa đơn chứng từ, trị giá hơn 550 triệu đồng.
Theo đó, đội quản lý thị trường số 3 phối hợp cùng đội 7 phòng cảnh sát kinh tế công an tp Hcm kiểm tra điểm kinh doanh hàng hóa.
Địa chỉ tại phường Bình Chiểu, tp Thủ Đức, tp Hcm.
Tại điểm kinh doanh chứa trữ hàng hóa trên, đoàn kiểm tra phát hiện 7.800 kg thực phẩm đông lạnh.
Các loại là nội tạng động vật chưa qua sử dụng, không có hóa đơn chứng từ, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Không ghi ngày sản xuất, không ghi hạn sử dụng.
Trị giá hàng hóa vi phạm là hơn 550 triệu đồng căn cứ giá niêm yết trên sản phẩm.
Đội quản lý thị trường số 3 đã tiến hành tạm giữ toàn bộ số hàng trên để tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản đề xuất Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị Bộ Thông tin và Truyền thông.
Quản lý giải quyết tình trạng các đối tượng sử dụng điện thoại không chính chủ.
Sim rác nhằm trốn tránh trách nhiệm khi bị cơ quan điều tra phát hiện xử lý.
Thời gian qua, các vụ việc liên quan đến lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng qua thuê bao điện thoại.
Diễn biến phức tạp với phương thức, thủ đoạn tinh vi, khó lường và gây nhiều khó khăn cho các cơ quan chức năng.
Trong việc phát hiện, điều tra, xử lý vi phạm.
Do đó, Sở Thông tin và Truyền thông đề xuất Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị Bộ Thông tin và Truyền thông.
Phối hợp với Bộ Công an xem xét ban hành quy trình phối hợp, quy định cách thức.
Thời gian thực hiện việc xác minh, cung cấp thông tin thuê bao giữa các doanh nghiệp viễn thông.
Với cơ quan quản lý nhà nước và cơ quan cảnh sát điều tra tại trung ương và địa phương.
Đồng thời chỉ đạo các nhà mạng viễn thông khẩn trương kết nối, chia sẻ dữ liệu người dùng thuê bao di động.
Với dữ liệu công dân.
Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm cũng đề nghị được tra cứu thông tin thuê bao di động.
Của người dùng tại thành phố, tra cứu thông tin dữ liệu về chủ thể đăng ký, sử dụng và quản lý.
Các tên miền .vn và tên miền quốc tế có thông báo hoạt động với Bộ Thông tin và Truyền thông.
Để phục vụ cho công tác quản lý, đấu tranh, xử lý vi phạm.
Cũng như chia sẻ, cung cấp danh sách thông tin đầu mối liên hệ và có văn bản ủy quyền.
Cho Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm được làm việc trực tiếp với các đơn vị cung cấp dịch vụ.
Nền tảng xuyên biên giới về xử lý các nội dung thuộc về tp hcm.
Tuy là ngoài giờ hành chính, nhưng không khí làm việc tại công an xã Phước Lộc.
Huyện Nhà Bè, Thành phố Hồ Chí Minh vẫn rất nhộn nhịp.
Nhiều người dân mang theo căn cước công dân gắn chip cùng nhiều loại giấy tờ khác như là giấy phép lái xe.
Thẻ bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội, giấy tờ xe, v v.
Đến đây làm thủ tục mở ví giấy tờ điện tử cá nhân để có thể thụ hưởng nhiều tiện ích cuộc sống hơn thời gian tới.
Đây cũng là một giải pháp của Công an xã Phước Lộc trong triển khai thực hiện chiến dịch cấp.
Và kích hoạt tài khoản định danh điện tử mức 2 đối với những trường hợp công dân đủ điều kiện theo quy định.
Hiện đang cư trú trên địa bàn.
Vì tiện ích cuộc sống của người dân, chúng tôi ngoài xuống địa bàn hướng dẫn, vận động.
Thì chúng tôi còn tăng cường.
Làm ngoài giờ, kể cả thứ Bảy, Chủ nhật, nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người dân đến cấp tài khoản định danh điện tử mức 2.
Trong quá trình thực hiện chiến dịch, Công an xã Phước Lộc cũng nhận được sự phối hợp.
Hỗ trợ đắc lực từ các đơn vị chức năng khác của địa phương.
Nhất là lực lượng đoàn viên thanh niên tình nguyện xung kích.
Công an xã Phước Lộc tăng cường làm việc ngoài giờ, hướng đến mục tiêu tất cả người dân đủ điều kiện.
Đều được cấp và kích hoạt tài khoản định danh điện tử mức 2 không chỉ là để hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Quan trọng hơn, điều này cho thấy tinh thần trách nhiệm, sự nỗ lực, quyết tâm của đơn vị.
Nhằm phục vụ, đảm bảo quyền lợi cùng các tiện ích cuộc sống của người dân.
Trong bối cảnh chuyển đổi số đã và đang diễn ra mạnh mẽ, trở thành xu thế tất yếu như hiện nay.
Công tác tuyên truyền, vận động giáo dục phụ nữ giữ gìn, phát huy phẩm chất đạo đức.
Truyền thống tốt đẹp của dân tộc và phụ nữ Việt Nam là một trong những nhiệm vụ mang tính cơ bản nhất.
Trong các nhiệm vụ của tổ chức hội, đồng thời gắn liền với công tác chính trị.
Tư tưởng đối với cán bộ, hội viên.
Trên tinh thần đó, Hội Phụ nữ Công an Tp Hcm đã đề ra nhiều nội dung hoạt động với các hình thức.
Giải pháp thích hợp với môi trường làm việc mang tính đặc thù trong công an nhân dân tại tp hcm.
Tiếp nối chương trình trước đây mà Hội Phụ nữ Công an thành phố đã thực hiện thì.
Không để ai phải bỏ lại phía sau.
Trong thời gian tới thì Hội Phụ nữ Công an thành phố tiếp tục phối hợp với Hội Liên hiệp Phụ nữ.
Các công an quận huyện và thành phố Thủ Đức để rà soát, tiếp tục đồng hành và hỗ trợ.
Công tác chăm lo không dừng lại trong cán bộ, hội viên của công an thành phố.
Mà Hội Phụ nữ Công an thành phố còn hướng đến chăm lo cho phụ nữ, trẻ em ở địa phương.
Trao sinh kế cho phụ nữ tái hòa nhập cộng đồng, phụ nữ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Chương trình đồng hành cùng phụ nữ biên cương, Hội Phụ nữ Công an thành phố đã trao tặng 100.
Phần quà bao gồm tiền mặt, nhu yếu phẩm với tổng kinh phí 50 triệu đồng cho phụ nữ.
Và trẻ em vùng biên giới huyện Tân Biên vốn còn nhiều khó khăn thiếu thốn.
Hoạt động an sinh xã hội là việc làm thiết thực, mang ý nghĩa nhân văn sâu sắc.
Qua đó cán bộ, hội viên giới thiệu hình ảnh đẹp, gần gũi của người chiến sĩ công an nhân dân đối với người dân.
Cùng với việc thực hiện tốt công tác an sinh xã hội, chăm lo cộng đồng cán bộ.
Hội viên Hội Phụ nữ Công an thành phố luôn nêu cao tinh thần, trách nhiệm, yên tâm công tác, chiến đấu.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao, góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Thiết thực chào mừng kỷ niệm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, Cục An ninh Nội địa Bộ Công an.
Phối hợp Hội Phụ nữ Công an tỉnh Cà Mau tổ chức lễ khánh thành cầu giao thông nông thôn.
Tại ấp Tabasa 1, xã Tân Phú, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Sau hơn một tháng thi công, cây cầu Kinh Lô 4 được hoàn thành với thiết kế bê tông cốt thép.
Rộng 1,7 m, dài 23 m, tổng kinh phí xây dựng hơn 150 triệu đồng do Hội Phụ nữ Cục An ninh Nội địa.
Bộ Công an phối hợp Ban Phụ nữ Công an tỉnh Cà Mau vận động các mạnh thường quân tài trợ.
Đây là niềm mong đợi của bà con trong những năm qua.
Để nối liền giữa hai xóm. Khi cây cầu hoàn thành thì đã góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trên địa bàn xã và tạo điều kiện cho người dân phát triển kinh tế văn hóa xã hội ở nơi đây và của xã nói chung.
Nhằm nâng cao mức sống và sinh hoạt của người dân và đặc biệt hơn nữa là góp phần chung chung tay.
Với các ngành, các cấp thực hiện thắng lợi các mục tiêu về xây dựng nông thôn mới nâng cao.
Và xây dựng quê hương xã Tân Phú ngày càng giàu đẹp.
Gửi lời cảm ơn đến Hội Phụ nữ, Cục An ninh Nội địa và Hội Phụ nữ Công an tỉnh hỗ trợ cho ấp Cây Cầu.
Bà con đi lại rất là thuận tiện và những em học sinh đi lại rất là dễ dàng.
Ở ấp còn một cái tuyến kinh nữa, đó là kinh lô 5, thì cũng nó giống như là kinh lô 4 vừa rồi.
Thì vẫn còn thiếu cây cầu để nối liền hai khu với nhau.
Thì nếu được nhà hội Phụ nữ, Cục An ninh Nội địa và Hội Phụ nữ Công an tỉnh hỗ trợ thêm được cây cầu đó.
Thì nói chung là cái niềm phấn khởi của bà con ở ấp Tam Một rất là nhiều.
Tới dự lễ khánh thành cầu Kinh Lô 4 và trao tặng quà cho học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Đại diện chính quyền xã Tân Phú đã phát biểu cảm ơn và trao hai bằng ghi nhận tấm lòng vàng.
Tại Cục An ninh Nội địa và Ban Phụ nữ Công an tỉnh Cà Mau.
Vì đã có thành tích đóng góp xây dựng cầu giao thông nông thôn trên địa bàn xã Tân Phú.
Xã Tân Phú, huyện Thới Bình của tỉnh Cà Mau là một xã có nhiều ấp.
Hệ thống kênh rạch chằng chịt, giao thông cách trở bởi những chiếc cầu tạm.
Cho nên việc đi lại của bà con nhân dân là vô cùng khó khăn, vô cùng khó khăn.
Ấp Tabasa 1 thì có hơn 500 hộ dân sinh sống.
Trong đó có hơn 50 hộ là đồng bào dân tộc thiểu số có hoàn cảnh khó khăn.
Việc xây dựng và đưa chiếc cầu vào sử dụng tại ấp Tabasa 1.
Của cán bộ chiến sĩ Cục An ninh Nội địa giúp cho bà con nhân dân thuận tiện.
Trong việc sinh hoạt, đi lại, giao thương và đặc biệt là phục vụ tốt.
Cho cái hoạt động học tập đi lại của các cháu học sinh được an toàn trong hai mùa mưa nắng.
Đồng thời, việc xây dựng chiếc cầu này cũng nhằm để thực hiện chủ trương của Đảng.
Chính sách của nhà nước trong việc xóa bỏ cầu khỉ, cầu tạm để đưa vào.
Sử dụng trước.
Cầu bê tông cũng như là góp phần giữ được tiêu chuẩn nông thôn mới.
Theo đó, nhân dịp lễ khánh thành cầu Kinh Lô 4, Hội Phụ nữ Cục An ninh Nội địa.
Bộ Công an và Ban Phụ nữ Công an tỉnh Cà Mau đã tặng 100 suất quà và 5 triệu đồng tiền mặt.
Cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn xã Tân Phú, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Những cuộc hội ngộ đầy xúc động, những cái ôm đầy yêu thương.
Đó là những gì đã diễn ra trong buổi khai mạc.
đã trưng bày chuyên đề học sinh miền nam trên đất bắc năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Trong 21 năm, từ năm 1954 đến năm 1975, hàng chục ngàn con em cán bộ và đồng bào miền Nam.
Từ sau vị tuyến 17 đã được tuyển chọn đưa ra miền Bắc bằng nhiều con đường công khai và bí mật.
Cũng từ đó các trường học miền Nam được thành lập ở nhiều tỉnh, thành phố.
Ngày nay, khi gặp lại nhau, những cựu học sinh ngày ấy không ngăn được nỗi xúc động.
Họ gặp nhau tay bắt mặt mừng, nói với nhau nhiều.

Kỷ niệm mà cô nhớ nhất trong lúc tập kết ra Bắc thì lúc đó cô ra Bắc mới có 8 tuổi à.
Thì là cô thấy là các thầy cô ở trường học sinh miền Nam rất là nhiệt tình chăm sóc các em.
Chăm sóc rất là chu đáo, như cô là ra là còn nhỏ không biết gì hết, là tất cả những việc sinh hoạt.
Là đều được cô lo, kể cả ăn uống nữa. Cho nên là rất biết ơn thầy cô và cứ mỗi năm là tổ chức cái gì.
Ở đâu thì vì cái kỷ niệm đó và những gì mà nhân dân miền Bắc đã dành cho đứa con ruột thịt của miền Nam.
Nên là cô rất là xúc động.
Trưng bày chuyên đề Học sinh miền Nam trên đất Bắc năm 1954 đến năm 1975.
Giới thiệu đến công chúng các thông tin, hình ảnh và hiện vật về quá trình học tập, rèn luyện, trưởng thành.
Của các thế hệ học sinh miền Nam trên đất Bắc từ năm 1954 đến năm 1975.
Đó là các thế hệ học sinh mà cha mẹ đều tham gia hoạt động yêu nước, chiến đấu vì độc lập.
Tự do của đất nước ở chiến trường miền Nam.
Quý vị vừa xem xong bản tin nhịp sống 24/7. Sau đây Kim Thảo xin mời quý vị trở lại trường quay tại Hà Nội để tiếp tục theo dõi bản tin.
Ebrahim Raisi tử nạn trong vụ rơi máy bay trực thăng.
Phó Tổng thống thứ nhất Mohammad Mokhber dự kiến sẽ đảm nhận chức Tổng thống.
Sau khi ông Raisi thiệt mạng trong khi Iran sắp tổ chức cuộc bầu cử sớm.
Theo hiến pháp Iran, Phó Tổng thống thứ nhất sẽ tiếp quản vị trí lãnh đạo.
Trong trường hợp tổng thống qua đời, bị sa thải, từ chức, vắng mặt hoặc mắc bệnh trong hơn 2 tháng.
Việc bổ nhiệm tạm thời ông Mokhober vẫn cần được lãnh tụ tối cao Iran Ali Khamenei thông qua.
Cuộc bầu cử tổng thống để chọn người kế nhiệm sẽ được tổ chức trong 50 ngày.
Trước đó, máy bay chở Tổng thống Iran Ebrahim Raisi và Ngoại trưởng Hossein Amir Abdollahian.
Cùng đoàn tùy tùng đã bị rơi vào ngày 19 tháng 5 sau khi đang bay qua địa hình núi.
Trong sương mù dày đặc khi vừa kết thúc chuyến thăm Azerbaijan.
Sau khi Iran xác nhận Tổng thống Ebrahim Raisi, Ngoại trưởng Hossein Ami Abdullahian.
Cùng với một số quan chức nước này đã thiệt mạng trong vụ rơi trực thăng.
Các nước đã lên tiếng chia buồn về vụ việc và bày tỏ tinh thần đoàn kết với Iran.
Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi, Thủ tướng Iraq Mohammed Shia al-Sudani.
Tổng thống các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE Mohammed bin Zayed Al Nahyan.
Cùng lãnh đạo các nước Nga, Malaysia, Sri Lanka, Qatar, Thổ Nhĩ Kỳ, Syria, Venezuela.
Đã gửi lời chia buồn chân thành nhất tới gia đình ông Raisi.
Gia đình những người thiệt mạng trong vụ tai nạn và người dân Iran.
Lãnh đạo các nước bày tỏ sẽ đoàn kết cùng Iran vượt qua thời điểm khó khăn này.
Pakistan sẽ tổ chức một ngày tang và treo cờ rủ.
Thể hiện sự tôn trọng đối với ông Raisi và đội ngũ của ông.
Cũng như thể hiện tình đoàn kết giữa hai nước.
Trong khi đó, Liban đã công bố 3 ngày để tang để tưởng nhớ Tổng thống Iran và đoàn tùy tùng.
Các nhóm chiến binh Hamas, Houthi và Hezbollah được Iran hậu thuẫn.
Cũng đã gửi lời chia buồn tới Tehran về sự ra đi của Tổng thống Ebrahim Raisi.
Khoảng 40.000 người từ nhiều nước châu Âu.
Đã tuần hành tại thủ đô Bruxelles của Bỉ kêu gọi ngừng bắn ngay lập tức tại Gaza.
Cuộc biểu tình ở Bruxelles đánh dấu cuộc biểu tình quy mô lớn thứ 6 ở Bỉ.
Kể từ khi cuộc xung đột giữa Hamas và Israel nổ ra từ ngày 7 tháng 10 năm 2023.
Hô vang các khẩu hiệu như chấm dứt nạn diệt chủng ở Palestine và đoàn kết với người dân Palestine.
Những người biểu tình đã tuần hành từ Gare du Nord đến Place Jean Ray ở khu phố châu Âu.
Các nhà tổ chức kêu gọi cộng đồng quốc tế.
Có hành động khẩn cấp để đảm bảo lệnh ngừng bắn vĩnh viễn, bảo vệ dân thường và con tin được tự do.
Những người biểu tình cũng yêu cầu chấm dứt phong tỏa dải Gaza.
Và tăng cường khả năng tiếp cận viện trợ nhân đạo cho người Palestine.
Cùng ngày, Tổ chức Y tế Thế giới WHO một lần nữa kêu gọi ngừng bắn tại Gaza.
Trong bối cảnh Israel đẩy mạnh chiến dịch quân sự tại Rafah.
Tổng giám đốc WHO cảnh báo lệnh sơ tán, tăng cường bắn phá.
Và việc không có đường vận chuyển viện trợ vào Gaza.
Tiếp tục khiến tính mạng và sức khỏe của dân thường bị đe dọa.
Các đội y tế và vật tư đã bị chặn ở cửa khẩu biên giới Rafah trong 2 tuần qua.
Các cuộc tấn công tại Gaza trong 24 giờ qua của quân đội Israel.
Đã khiến 70 người Palestine thiệt mạng và 110 người khác bị thương.
Một số nạn nhân vẫn còn nằm dưới đống đổ nát.
Trong bối cảnh các đợt ném bom khốc liệt vẫn tiếp diễn và thiếu hụt lực lượng cứu hộ.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã triệu tập một cuộc họp Hội đồng Quốc phòng và An ninh.
Trong ngày hôm nay.
Để thảo luận tình hình bạo loạn ở New Caledonia, vùng lãnh thổ hải ngoại của Pháp ở Thái Bình Dương.
Đây là cuộc họp thứ ba của hội đồng này trong vòng chưa đầy một tuần.
Thảo luận về tình hình New Caledonia.
Hai cuộc thảo luận trước đó đã dẫn đến quyết định ban bố tình trạng khẩn cấp.
Và triển khai lực lượng tiếp viện nhằm lập lại trật tự tại vùng lãnh thổ này.
Ngày 17 tháng 5, Thủ tướng Pháp Gabriel Attal cũng đã gặp lãnh đạo các đảng trong Quốc hội.
Để thảo luận về tình hình tại New Caledonia.
Đặc biệt là khả năng gia hạn tình trạng khẩn cấp sau khi hết thời hạn 12 ngày ban đầu áp đặt tình trạng này.
Việc gia hạn tình trạng khẩn cấp cần được cả Hạ viện và Thượng viện Pháp thông qua.
New Caledonia đang chứng kiến tình trạng biểu tình bạo lực tồi tệ nhất trong nhiều thập kỷ qua.
Người biểu tình đốt cháy xe cộ, trường học, các cơ sở kinh doanh và các tòa nhà công cộng.
Đồng thời chiếm quyền kiểm soát con đường chính dẫn đến sân bay quốc tế La Totuta.
Khiến sân bay này phải đóng cửa.
Theo nhà chức trách, khoảng 230 người đã bị bắt giữ. Trong.
Khi 3.200 người đang bị mắc kẹt ở New Caledonia hoặc không thể trở về quần đảo này do sân bay quốc tế đóng cửa.
Pháp đã điều động thêm 1.000 thành viên lực lượng an ninh đến quần đảo này để lập lại trật tự.
Niger và Mỹ vừa ra tuyên bố chung cho biết hai nước đã đạt được thỏa thuận về việc Mỹ rút quân khỏi quốc gia Tây Phi này.
Theo đó, quá trình rút quân đã bắt đầu và sẽ hoàn tất vào ngày 15 tháng 9 tới.
Mỹ triển khai lực lượng tại Niger trong khuôn khổ hoạt động chống phiến quân.
Sau cuộc đảo chính tại Niger vào hồi tháng 7 năm 2023, chính quyền quân sự lên nắm quyền đã hủy bỏ thỏa thuận hợp tác quân sự với Washington.
Và yêu cầu Mỹ rút gần 1.000 quân nhân triển khai tại nước này.
Bộ Quốc phòng Niger và Bộ Quốc phòng Mỹ đã đạt được thỏa thuận rút quân sau cuộc họp kéo dài 5 ngày.
Theo đó đảm bảo an toàn cho lực lượng Mỹ cho đến khi hoàn tất rút quân.
Và tạo thuận lợi về thủ tục nhập cảnh và xuất cảnh cho nhân sự Mỹ trong quá trình rút quân.
Tuyên bố chung nêu rõ việc Mỹ rút quân khỏi Niger không ảnh hưởng đến việc. Is heel onze dialect Gronings.
Theo đuổi quan hệ giữa hai nước trong lĩnh vực phát triển.
Ngoài ra, Niger và Mỹ cam kết duy trì đối thoại ngoại giao để xác định tương lai của quan hệ song phương.
Tổng thống Indonesia Joko Widodo vào ngày hôm nay đã khai mạc Diễn đàn nước thế giới WWF lần thứ 10.
Tại Trung tâm Hội nghị Quốc tế Nusajua ở Bali.
Khoảng 30.000 người tham gia các hoạt động trong thời gian diễn ra diễn đàn từ ngày 18 đến ngày 25 tháng 5.
Đến từ 172 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Phát biểu khai mạc diễn đàn, Tổng thống Widodo nhấn mạnh tầm quan trọng của nước đối với cuộc sống của con người.
Ông Widodo cho biết vào năm 2050, dự báo có khoảng 500 triệu nông dân.
Những người sẽ đóng góp 80% lương thực cho thế giới sẽ thuộc nhóm dễ bị tổn thương nhất do hạn hán.
Với chủ đề Nước cho sự thịnh vượng chung, diễn đàn năm nay đưa ra ba nguyên tắc cơ bản.
Gồm thúc đẩy bình đẳng và tránh cạnh tranh, ưu tiên hợp tác toàn diện.
Bao gồm cả việc sử dụng công nghệ, tài chính và hỗ trợ hòa bình.
Vượng chung. Với tư cách là chủ nhà diễn đàn này, Indonesia hy vọng rằng thế giới có thể cùng nhau hợp tác.
Để tăng cường các cam kết nhằm vượt qua các thách thức toàn cầu liên quan đến nước.
Với mục tiêu chung tay bảo vệ nguồn nước hôm nay vì sự thịnh vượng chung ngày mai.
Sau lễ khai mạc đã diễn ra các cuộc họp với những tiến trình chính trị.
Các cuộc họp chuyên đề và khu vực cũng như các cuộc gặp song phương.
Ngày hôm nay khai mạc trọng thể kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Quốc hội đã bầu đồng chí Trần Thanh Mẫn giữ chức Chủ tịch Quốc hội.
bộ công an có nhiều hoạt động chúc mừng lễ phật đàn hai nghìn hai mươi bốn
2024. Tòa án Nhân dân tỉnh Lào Cai mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Văn Vịnh.
Cựu bí thư tỉnh ủy Lào Cai.
Và bị cáo Doãn Văn Hưởng, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai.
Cùng 15 bị cáo khác trong vụ án rửa tiền, vi phạm quy định về nghiên cứu thăm dò khai thác tài nguyên.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Liên quan đến hành vi khai thác trái phép hơn 1,5 triệu tấn quặng apatit.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lào Cai, từ năm 2012 đến năm 2015.
Các bị can nguyên là lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai và một số sở ngành liên quan.
biết rõ diện tích ba mươi bảy bảy trăm linh m hai
m hai, trong đó có 22.674 m hai nằm trồng lấn vào diện tích khai trường 18 tại thôn 2.
Xã Đồng Tuyển, thành phố Lào Cai, thuộc khai trường mười tám.
Đã được Bộ Công Thương phê duyệt quy hoạch quặng apatit.
Và biết thẩm quyền cấp phép khai thác khoáng sản tại khai trường 18.
Thuộc Bộ Tài nguyên và Môi trường nhưng đã lợi dụng chức vụ quyền hạn của mình.
Làm trái công vụ, ký các văn bản trái quy định của pháp luật.
Để cấp 37.700 m hai đất thuộc khai trường 18 cho công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại Dilama.
Xây dựng dự án khách sạn, nhà hàng, tạo điều kiện cho các bị can thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại Lilama.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Apatit Việt Nam khai thác tiêu thụ quặng Apatit.
Tổng diện tích khai thác quặng trái phép trị giá hơn 610 tỷ đồng.
Trong ngày đầu tiên xét xử vụ án, hội đồng xét xử tiến hành phần thủ tục bắt đầu phiên tòa.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh đọc cáo trạng.
Phiên tòa diễn ra từ ngày 20 tháng 5, dự kiến kết thúc vào ngày 29 tháng 5.
Công an tỉnh Bình Định vừa bắt được đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm Trần Lê Bảo An.
Ở thị trấn Phú Phong, huyện Tây Sơn khi đang lẩn trốn tại tổ 2, phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Đối tượng An có liên quan đến một vụ cố ý gây thương tích tại huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Và sau khi gây án, An bỏ trốn.
Tiếp đó, An cùng với một số đối tượng khác đi ô tô đến nhà một người dân.
Ở xã Tây Phú, huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định, dùng dao chém chủ nhà gây thương tích với tỷ lệ thương tật là 36.
Công an huyện Tây Sơn ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm đối với Trần Lê Bảo An về tội cố ý gây thương tích.
Hải đoàn biên phòng 18 đã dẫn giải tàu KG 91844 TS về cảng của Hải đoàn biên phòng.
Để tiếp tục điều tra làm rõ hành vi vận chuyển hơn 45.000 lít dầu đeo không có hóa đơn chứng tử hợp lệ.
Trước đó vào lúc 10 h 15 phút ngày 19 tháng 5 tại vùng biển tỉnh Trà Vinh.
Hải đoàn biên phòng 18 quá trình tuần tra kiểm soát tiến hành kiểm tra hành chính đối với tàu trên.
Trên tàu có 5 thuyền viên do ông Võ Văn Nghĩa, chú thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang làm thuyền trưởng.
Tại thời điểm kiểm tra, tổ công tác phát hiện tàu vận chuyển khoảng 45.000 lít dầu đeo.
Chưa rõ nguồn gốc xuất xứ, không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của lô hàng.
Lực lượng chức năng đã dẫn tàu về cảng hải đoàn biên phòng 18 tiến hành điều tra xác minh, xử lý theo quy định.
Bằng thủ đoạn tinh vi kết hợp sử dụng công nghệ cao, các đối tượng đã mạo danh là cán bộ để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác.
Tuyệt đối không nghe hay làm theo các thao tác hướng dẫn của bất cứ người nào qua điện thoại.
Đối tượng Mạc Đăng Thanh, sinh năm 1992, trú tại huyện Lạng Giang.
Tỉnh Bắc Giang. Với nhiều vỏ bọc khác nhau, đối tượng này đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều bị hại trên cả nước.
Với số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Thông qua mối quan hệ quen biết xã hội, tháng 6 năm 2021, đối tượng Mạc Đăng Thanh làm quen với một bị hại trú tại tỉnh Lạng Sơn.
Thanh nói dối mình có bố là trung tướng trong lực lượng quân đội nhân dân đã nghỉ hưu.
Em trai đang công tác tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108, bản thân đang công tác tại Tổng cục 2, Bộ Quốc phòng.
Sau được biệt phái sang vụ phó vụ 5, Ban Nội chính Trung ương, có mối quan hệ thân thiết với nhiều lãnh đạo cấp cao. Ban Nội chính Trung ương. Thế thì anh Thanh anh ấy cũng có nói các mối quan hệ của anh ấy là anh ấy quen là cháu của bác Vũ Dũng, là bác phó.
Ban Nội chính Trung ương này, bố thì lại là thiếu tướng công an, thiếu tướng bộ đội nghỉ hưu. Vâng. Vâng. Thì tôi cũng có người nhà là muốn xin ân giảm của chủ tịch nước. Thì anh Thanh anh ấy có nói rằng là anh có quen các mối quan hệ ở trung ương và có thể là xin giúp cho.
Sau khi anh Thanh anh ấy nói là anh nhờ được thì tôi cũng có chuyển cho anh Thanh nhiều lần tiền với cái tổng số tiền là 3,8 tỷ.
Để tạo dựng hình ảnh có thật đang công tác trong lực lượng quân đội nhân dân.
Đối tượng Thành chủ động treo bộ quân phục quân đội nhân dân gắn cầu vai cấp hàm đại úy.
Mũ kepi ở văn phòng làm việc tại công ty cổ phần đầu tư Luxray.
Có địa chỉ tại số hai mươi.
Đường Ngô Văn Cảnh, phường Ngô Quyền, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Đi xe ô tô nhãn hiệu Fortuner màu đen gắn biển xanh, trên xe có để thiết bị gồm còi và đèn ưu tiên.
Từ những thông tin Thanh đưa ra làm cho một số người bị hại tin tưởng có thể lo xin việc.
Xin các dự án, thậm chí cả chạy án, rồi đưa tiền, sau đó bị Thanh chiếm đoạt.
Tôi trước thì cũng ở Bộ Tham mưu Tổng cục Phần, sau đó tôi xin ra, sau đó thì ra khỏi ngành.
Là do tôi cũng có.
Mối quan hệ từ trước, mối quan hệ với cả bị hại lẫn nhiều mối quan hệ ở bên ngoài.
Bằng thủ đoạn trên, trong khoảng thời gian từ năm 2021 đến năm hai nghìn hai mươi ba.
Thanh đã chiếm đoạt số tiền hơn 10 tỷ đồng của nhiều bị hại trên cả nước.
Tại cơ quan công an, đối tượng không hợp tác mà còn khai báo quanh co chối tội.
Do bản thân đối tượng này là tạo dựng vỏ bọc là phó đốc các doanh nghiệp tại địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Ngoài ra thì qua sơ bộ xác minh ban đầu.
Thì là đối tượng có quan hệ với một số các đồng chí làm cán bộ.
Có quan hệ gọi là dạng gần như thân thiết với một số đồng chí đang cán bộ.
Đang công tác trong các cơ quan, các sở ban ngành.
Thì là để phát hiện đối tượng này thì lực lượng trinh sát cũng.
Báo cáo giám đốc cũng như là lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự.
Để cho tăng cường các lực lượng khác trong quá trình trinh sát xác minh.
Để xác định chính xác được.
Bản thân đối tượng này là không có công tác.
Trong biên chế quân đội hoặc là các lực lượng khác của cấp bộ.
Mạo danh những người có uy tín để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Không phải thủ đoạn mới, nhưng vẫn còn nhiều người dân do nhẹ dạ cả tin mà sập bẫy.
Khi gặp những thủ đoạn tương tự như vụ án này.
Người dân nên gặp trực tiếp cơ quan chức năng để xử lý theo đúng quy định, tránh trường hợp bị kẻ.
tránh trường hợp bị kẻ xấu lợi dụng
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ và các đại biểu Quốc hội.
Đã kính cẩn nghiêng mình, tỏ lòng biết ơn vô hạn, lòng thành kính.
Tưởng nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Tại kỳ họp thứ 7, Quốc hội làm việc trong 26 ngày rưỡi.
Từ ngày 20 tháng 5 đến ngày 28 tháng 6 và chia làm hai đợt.
Đợt 1 từ ngày 20 tháng 5 đến ngày 8 tháng 6.
Đợt 2 từ ngày 17 tháng 6 đến ngày

Ngay sau lễ viếng, trong sáng nay, kỳ họp thứ 7 Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam khóa 15.
Đã khai mạc trọng thể tại nhà Quốc hội, thủ đô Hà Nội.
Kỳ họp lần này diễn ra trong không khí hào hùng của những ngày tháng năm lịch sử.
Kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Hội nghị lần thứ 9 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 thành công tốt đẹp.
Phát biểu khai mạc kỳ họp.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn nhấn mạnh, kỳ họp này có ý nghĩa quan trọng cả về công tác lập pháp.
Giám sát tối cao và quyết định các vấn đề quan trọng của đất nước.
Tại phiên họp chủ bị, các vị đại biểu Quốc hội đã thống nhất rất cao.
Biểu quyết thông qua nội dung, thời gian, chương trình và phương thức tiến hành kỳ họp.
Theo Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn, về công tác lập pháp.
Quốc hội tiếp tục cụ thể hóa các nghị quyết của Đảng.
Đặc biệt là kết luận số 19 của Bộ Chính trị về định hướng chương trình xây dựng pháp luật nhiệm kỳ Quốc hội khóa 15.
Công tác lập pháp là nội dung trọng tâm, chiếm gần 2/3 thời gian của kỳ họp.
Trong đó Quốc hội sẽ xem xét thông qua 10 dự án luật.
Một trong những dự án đó là Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi.
Ba dự thảo nghị quyết quy phạm pháp luật và thảo luận cho ý kiến lần đầu đối với 11 dự án luật khác. Quốc hội sẽ xem xét thông qua 10 dự án luật, 3 dự thảo nghị quyết quy phạm. Các dự án luật, dự thảo nghị quyết được Quốc hội xem xét tại kỳ họp này liên quan.
Đến nhiều ngành, nhiều lĩnh vực, thu hút sự quan tâm nhiều của cử tri và nhân dân cả nước. Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tổ chức hội nghị đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách lần thứ 5 để cho ý kiến về 8 dự án luật trình Quốc hội thông qua tại kỳ họp thứ 7. Đề nghị các vị đại biểu Quốc hội phát huy dân chủ, trí tuệ, tập trung đóng góp ý kiến toàn diện.
Cả về nội dung và kỹ thuật của dự thảo luật để đảm bảo chất lượng cao nhất khi được xem xét thông qua tại kỳ họp.
Khẳng định khối lượng công việc của kỳ họp thứ 7 là rất lớn để kỳ họp đạt kết quả tốt nhất.
Thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Trân trọng đề nghị các vị đại biểu Quốc hội phát huy dân chủ, nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Tập trung nghiên cứu kỹ lưỡng, thảo luận sôi nổi, đóng góp nhiều ý kiến tâm huyết, sâu sắc, chất lượng.
Để đáp ứng các yêu cầu, nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo quốc phòng, an ninh của đất nước.
Cũng như sự mong đợi của cử tri và nhân dân cả nước.
Trong phiên làm việc vào chiều ngày hôm nay, Quốc hội khóa 15 đã bầu đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Ủy viên Bộ Chính trị, giữ chức Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam khóa 15.
Với 475 trên 475 đại biểu có mặt tán thành biểu quyết thông qua nghị quyết bầu Chủ tịch Quốc hội.
Theo đó, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội khóa 15 Trần Thanh Mẫn.
Đã được bầu giữ chức Chủ tịch Quốc hội khóa 15.
Theo quy định của Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Sau khi Chủ tịch Quốc hội được bầu đã tuyên thệ nhậm chức.
Trước Quốc hội.
Dưới cờ đỏ sao vàng thiêng liêng của Tổ quốc.
Trước Quốc hội và đồng bào cử tri cả nước.
Tôi, Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Xin tuyên thệ.
Tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với nhân dân.
Với Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Nỗ lực phấn đấu.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Phát biểu nhậm chức, Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn trân trọng cảm ơn các vị đại biểu Quốc hội.
Đã tín nhiệm bầu ông giữ chức Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam khóa 15.
Nhấn mạnh đây vừa là vinh dự, vừa là trọng trách nặng nề đối với cá nhân ông.
Thực hiện nhiệm vụ quyền hạn được hiến định.
Trong Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Và nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân tin tưởng giao phó.
Tôi nguyện cống hiến hết sức mình phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Cùng Quốc hội, tập thể, Ủy ban Thường vụ Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội.
Cơ quan thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội và các vị đại biểu Quốc hội.
Tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng và hiệu quả hoạt động.
Cả về công tác lập pháp, giám sát tối cao và quyết định các vấn đề quan trọng của đất nước.
Tiếp tục tăng cường công tác đối ngoại quốc hội cùng với hoạt động đối ngoại của Đảng.
Ngoại giao nhà nước và đối ngoại nhân dân, phát huy dân chủ, đoàn kết, công khai, minh bạch, chuyên nghiệp.
Góp phần xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Thực sự của nhân dân, do nhân dân và vì nhân dân. Kỳ vọng vào.
Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn nhấn mạnh.
Dù ở vị trí công tác nào cũng luôn kiên định mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Vận dụng và phát triển sáng tạo chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Kiên định đường lối đổi mới của Đảng, đảm bảo cao nhất lợi ích quốc gia, dân tộc và quyền.
Lợi ích hợp pháp, nguyện vọng chính đáng của nhân dân.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh sẽ nỗ lực quyết tâm cao nhất để cùng toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Thực hiện thành công mục tiêu xây dựng đất nước phồn vinh, văn minh, nhân dân ấm no, hạnh phúc.
Và sau đây sẽ là phần tóm lược tiểu sử về đồng chí Trần Thanh Mẫn. Mời quý vị cùng theo dõi.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Tháng 8 năm 1962, dân tộc Kinh, xã Thạnh Xuân, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Vào Đảng ngày 25 tháng 8 năm 1982, ngày chính thức 25 tháng 8 năm 1983. Trình độ đào tạo, giáo dục phổ thông 12 trên 12.
Học hàm học vị cao nhất, tiến sĩ kinh tế. Lý luận chính trị, cử nhân chính trị hệ chính quy.
Tóm tắt quá trình công tác của đồng chí Trần Thanh Mẫn. Tháng 7 năm 1900.
Đến tháng 6 năm 1994, đồng chí Trần Thanh Mẫn làm cán bộ ban trường học huyện đoàn Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Chánh văn phòng huyện đoàn Châu Thành, Ủy viên Ban chấp hành, sau đó là Ủy viên Ban Thường vụ huyện đoàn Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Phó Bí thư Thường trực huyện đoàn, huyện ủy viên, Bí thư huyện đoàn Châu Thành, đại biểu Hội đồng Nhân dân huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh đoàn, Phó Bí thư Tỉnh đoàn Hậu Giang, sau đó làm Phó Bí thư Tỉnh đoàn, Bí thư Tỉnh đoàn Cần Thơ, đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh khóa 4.
Học cử nhân chính trị tại Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, hệ chính quy.
Tháng 7 năm 1994 đến tháng 9 năm 2015, đồng chí Trần Thanh Mẫn làm Ủy viên Ủy ban Nhân dân tỉnh, Ủy viên Ban Cán sự Đảng Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh, Bí thư Đảng ủy Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Cần Thơ, tỉnh ủy viên, ủy viên Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cần Thơ, Ủy viên Ban Thường vụ, Bí thư Quận ủy Bình Thủy, đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh Cần Thơ, nhiệm kỳ.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 10 của Đảng, được bầu làm Ủy viên dự khuyết Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 10, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 11 của Đảng, được bầu làm Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội khóa 13 thành phố Cần Thơ.
Tháng 10 năm 2015 đến tháng 9 năm 2019, đồng chí Trần Thanh Mẫn là Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11, Ủy viên Đảng đoàn.
Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội khóa 13 thành phố Cần Thơ.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng, được bầu làm Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng đoàn, Bí thư Đảng ủy cơ quan.
Phó Chủ tịch, Tổng Thư ký Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, nhiệm kỳ 2014-2019, Ủy viên Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Đại biểu Quốc hội khóa 14, đơn vị thành phố Cần Thơ.
Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam. Tại Hội nghị Trung ương 7 khóa.
Mười hai, được bầu vào Ban Bí thư Trung ương, Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Nhiệm kỳ 2014-2019, đại biểu Quốc hội khóa 14 đơn vị thành phố Cần Thơ.
Tháng 9 năm 2019 đến tháng 4 năm 2021, đồng chí Trần Thanh Mẫn là Bí thư Trung ương Đảng khóa 12, Bí thư Đảng đoàn.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Nhiệm kỳ 2019-2024, đại biểu Quốc hội khóa 14, đơn vị thành phố Cần Thơ.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13, được tái cử Ban Chấp hành Trung ương và được Ban Chấp hành Trung ương bầu vào Bộ Chính trị khóa 13.
Tại kỳ họp lần thứ 11 Quốc hội khóa 14, được bầu giữ chức Phó Chủ tịch Quốc hội.
Tháng 5 năm 2021 đến tháng 4 năm 2024, đồng chí Trần Thanh Mẫn là Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Đảng đoàn Quốc hội.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội khóa 14, 15, Phó Chủ tịch Hội đồng bầu cử quốc gia.
Chủ tịch Tổ chức Nghị sĩ hữu nghị Việt Nam và Chủ tịch nhóm Nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Lào.
Tháng 5 năm 2024 đến ngày 19 tháng 5 năm 2024, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Đảng đoàn Quốc hội.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội khóa 15, được Bộ Chính trị, Ủy ban Thường vụ Quốc hội phân công điều hành hoạt động của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Và Quốc hội.

Năm 2024, tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15, đồng chí Trần Thanh Mẫn được bầu làm Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Sáng nay ngày 20 tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh Lào Cai mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Văn Vịnh.
Cựu bí thư tỉnh ủy Lào Cai, bị cáo Doãn Văn Hưởng, cựu chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai cùng 15 bị cáo khác trong vụ án rửa tiền.
Vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Liên quan đến hành vi khai thác trái phép hơn 1,5 triệu tấn quặng apatit.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lào Cai, từ năm 2012 đến năm 2015, các bị can nguyên là lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai.
Và một số sở ngành liên quan biết rõ diện tích 37.700 m2, trong đó có 22.674 m2 nằm chồng lấn vào diện tích khai trường 18 tại thôn 2.
Xã Đồng Tuyển, thành phố Lào Cai thuộc khai trường 18 đã được Bộ Công Thương phê duyệt quy hoạch quặng Apatit.
Biết thẩm quyền cấp phép khai thác khoáng sản tại khai trường 18 thuộc Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Nhưng đã lợi dụng chức vụ quyền hạn của mình làm trái công vụ, ký các văn bản trái quy định của pháp luật để cấp 37.700 m2 đất.
Thuộc khai trường 18 cho công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại Lilama xây dựng dự án khách sạn, nhà hàng.
Tạo điều kiện cho các bị can thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại Lilama và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Apatit Việt Nam.
Khai thác và tiêu thụ quặng apatit. Tổng diện tích khai thác quặng trái phép trị giá hơn 610 tỷ đồng.
Trong ngày đầu tiên xét xử, hội đồng xét xử tiến hành phần thủ tục bắt đầu phiên tòa.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh đọc cáo trạng, phiên tòa diễn ra từ ngày 20 tháng 5 và dự kiến kết thúc vào ngày 29 tháng 5 năm 2024.
Vào ngày hôm nay, Hải đoàn Biên phòng 18 đã dẫn giải tàu KG 9184844 TS về cảng của Hải đoàn Biên phòng để tiếp tục điều tra.
Làm rõ về hành vi vận chuyển hơn 45.000 lít dầu đeo không có hóa đơn chứng từ hợp lệ.
Trước đó vào lúc 10 h 15 phút ngày 19 tháng 5 tại vùng biển Trà Vinh, Hải đoàn Biên phòng 18 trong quá trình tuần tra đã tiến hành kiểm tra hành chính đối với tàu trên.
Trên tàu có 5 thuyền viên do ông Võ Văn Nghĩa trú tại thành phố Rạch Giá của tỉnh Kiên Giang làm thuyền trưởng.
Tại thời điểm kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện tàu TG 91844 TS vận chuyển khoảng 15.000 lít dầu đeo chưa rõ nguồn gốc xuất xứ.
Không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của lô hàng.
Lực lượng chức năng đã dẫn tàu về cảng của Hải đoàn Biên phòng 18 để tiến hành điều tra, xác minh, xử lý theo quy định của pháp luật.
Chuyển sang các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý khác.
Từ đầu năm 2024 đến nay, tình hình thế giới tiếp tục diễn biến phức tạp, khó lường với nhiều khó khăn thách thức hơn.
Tuy nhiên, trong nước, tăng trưởng kinh tế tiếp tục phục hồi, các hoạt động kinh tế xã hội diễn ra sôi động hơn.
Các tổ chức quốc tế tiếp tục đánh giá cao triển vọng tăng trưởng của Việt Nam.
Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái nhấn mạnh điều này khi thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ trình bày trước Quốc hội.
Báo cáo đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm hai nghìn.
Tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm của năm 2024.
Trong phiên họp sáng ngày hôm nay.
Báo cáo nêu rõ, GDP quý 1 năm nay ước tăng 5,66% so với cùng kỳ năm ngoái, cao nhất từ năm 2020 đến nay.
Chính sách tiền tệ được điều hành linh hoạt, giải ngân vốn đầu tư công đến ngày 30 tháng 4 đạt 17,46% kế hoạch.
Cao nhất trong 4 năm trở lại đây. Sản xuất nông nghiệp tăng trưởng khá, sản xuất công nghiệp tiếp tục phục hồi.
Tình hình lao động việc làm phục hồi tích cực, tăng cường kết nối cung cầu lao động.
Hỗ trợ người lao động tìm việc làm.
Tuy nhiên, báo cáo cũng chỉ ra hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp, người dân gặp nhiều khó khăn.
Sản xuất công nghiệp phục hồi còn chậm, sản xuất nông nghiệp, nhất là tại vùng đồng bằng sông Cửu Long gặp nhiều khó khăn.
Do hạn hán, xâm nhập mặn kéo dài và nặng nề hơn.
Thị trường bất động sản phục hồi chậm, tiến độ triển khai gói cho vay nhà ở xã hội 120.000 tỷ đồng chưa đạt yêu cầu.
Do đó, theo Phó Thủ tướng Lê Minh Khái, cần tập trung vào 11 nhiệm vụ và giải pháp chủ yếu như tiếp tục đổi mới quy trình.
Nâng cao chất lượng xây dựng và ban hành văn bản quy phạm pháp luật, tập trung thực hiện hiệu quả, thực chất cơ cấu lại nền kinh tế.
Gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng, nâng cao năng suất, chất lượng, hiệu quả và sức cạnh tranh.
Nhằm tăng cường vàng miếng cho thị trường, dự kiến trong tuần này, Ngân hàng Nhà nước sẽ tiếp tục tổ chức hai phiên đấu thầu vàng.
Vào ngày 21 tháng 5 và ngày 23 tháng 5.
Khối lượng vàng đặt thầu tối thiểu ở mức 500 lượng và khối lượng đặt tối đa là 4.000 lượng.
Khối lượng vàng đấu thầu vẫn ở mức là 16.800 lượng.
Từ ngày 19 tháng 4 năm 2024 đến nay, Ngân hàng Nhà nước đã tổ chức 7 phiên đấu thầu vàng miếng SJC.
Với tổng khối lượng trúng thầu là 27.200 lượng, tương đương với khoảng 1,02 tấn.
Theo trang bất động sản.com.vn, lượng tìm mua chung cư tại Hà Nội sau.
Khi tăng thì đáng kể sau khi tăng đáng kể từ tháng 3 năm 2024 đã tiệm cận đỉnh của tháng 8 năm 2023.
Sang tháng 4 năm 2024 thì mức độ quan tâm chung cư tại Hà Nội lại giảm 23% so với tháng trước.
Tuy nhiên, mặc dù lượng quan tâm đã giảm, nhưng giá giao bán chung cư tại Hà Nội vẫn không có dấu hiệu đi xuống.
Cụ thể, theo số liệu từ bất động sản.com.vn tháng 4 năm 2024.
Phân khúc trung cư bình dân dưới 30 triệu đồng một mét vuông tăng giá 12% so với tháng trước.
Căn hộ trung cấp 30 năm mươi triệu đồng một mét vuông cũng tăng 5% và cao cấp trên 50 triệu đồng một mét vuông tăng 3%.
Trong đó, những dự án có giá giao bán tăng mạnh với mặt bằng giá tháng 4 cao hơn 30-39% so với tháng 1 năm 2024 như chung cư M3, M4 Nguyễn Chí Thanh, Sunshine Golden River, Hateco Hoàng Mai.
Giá chung cư bắt đầu lên đến 60, 70, 80 triệu chúng ta nhìn thấy rất cao, nhưng mà nếu là chúng ta ở Hồ Chí Minh sẽ nhìn thấy rằng rất nhiều chung cư.

Và các chủ nhà cũng như các nhà đầu tư Việt Nam thường có xu hướng định giá một phần dựa trên giá đất quyết định cái giá chung cư.
Đơn giản thôi, ví dụ như chung cư trước tôi là 30 triệu, giá đất là 70 triệu. Bây giờ giá đất cũng tăng lên 120 triệu rồi thì giá chung cư không thể thấp hơn 60 triệu.
Thì đấy là yếu tố nó tác động và ảnh hưởng lên giá.
Cái nhu cầu của xã hội, của người dân hiện nay rất cao, đặc biệt là cả nhu cầu đầu tư.
Người ta cũng rất muốn đầu tư dòng tiền nhàn rỗi, dòng tiền mà người ta hoặc là những người mà chuyên về đầu tư thì họ luôn luôn phải hoạt động.
Kinh doanh thì họ mới có nguồn sống, có lợi nhuận.
Thế nhưng mà trên thị trường thì lại quá khan hiếm, vừa khan hiếm vừa hạn hẹp vừa nghèo nàn về chủng loại.
Nhưng mà do cái việc mà nhu cầu nó tăng cao như vậy cho nên tất cả các cái nguồn hàng trên thị trường người ta đều đẩy lên.
Trước tình hình hiện tại, nhiều người mua và nhà đầu tư đang có xu hướng chờ các luật thông qua để kỳ vọng giá giảm.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, chờ đợi trung cư giảm giá mạnh là một điều rất khó.
Vì nguồn cung chưa thể cải thiện nhanh chóng.
Cùng với đó, sắp tới khi luật kinh doanh bất động sản sửa đổi có hiệu lực.
Số lượng chủ đầu tư đáp ứng được yêu cầu để triển khai dự án sẽ còn giảm.
Trong khi đó, nhu cầu sở hữu nhà ở vẫn luôn hiện hữu, đặc biệt là ở các đô thị lớn.
Với một đất nước như Việt Nam thì cả hai cái siêu đô thị lớn là Hà Nội, Hồ Chí Minh, cái lượng dân cư tập trung nó rất lớn.
Hồ Chí Minh đâu đó là mười mấy, 12 triệu, Hà Nội đâu đó 8 đến 10 triệu.
Thì đã chiếm đến 20% dân số cả nước rồi. Và xu hướng này càng ngày càng tăng.
Vì Hà Nội tỷ lệ đô thị hóa với đâu đó khoảng độ bốn mấy phần trăm, bốn mấy phần trăm rất là thấp.
Nên lượng dân càng ngày càng đông hơn thì dẫn đến một yêu cầu rằng là cái nhu cầu về nhà nó càng ngày càng lớn.
Chúng ta không thể kỳ vọng rằng là câu chuyện rằng là cái nhu cầu về nhà chúng ta giảm.
Đa phần các cái dự án thị trường Hà Nội bây giờ nó không chỉ là câu chuyện pháp lý nữa đâu.
Mà những dự án trong khu vực trung tâm gần như không có.
Ngoài trung tâm, giai đoạn vừa qua có một số các cái khu vực ra hàng.
Tuy nhiên là cái lượng hàng nó chỉ đâu đó khoảng độ hơn một chục nghìn căn nào đó.
Cả giai đoạn khoảng độ gần 2 quý.
Như vậy nó chưa thể đáp ứng với nhu cầu một thành phố là hơn 8 triệu dân.
Mỗi năm cần khoảng độ gần 100.000 căn hộ mới hàng năm, nó rất là ít.
Do đó, nhìn chung thị trường trung cư trong tháng 4 dù có giảm sút về mức độ quan tâm.
Khi lượng tìm kiếm căn hộ toàn quốc giảm 13% so với tháng trước.
Lượng tin đăng bán cũng giảm nhẹ 3%.
Tuy nhiên, các chuyên gia cho rằng rất khó để dò đáy hay đỉnh giá của trung cư.
Người mua và nhà đầu tư nên xác định rõ nhu cầu, theo dõi tình hình thị trường.
Và đưa ra quyết định khi nhu cầu của mình được đáp ứng.
Bên cạnh giá, cần nghiên cứu kỹ nhiều yếu tố quan trọng khác như uy tín chủ đầu tư.
Vị trí và tiện ích để phục vụ tốt cuộc sống của mình hoặc đảm bảo thanh khoản, cho thuê hiệu quả.
Nằm trong chuỗi các hoạt động quảng bá xúc tiến du lịch và công bố quyết định.
của bộ ngoại truyền thông tin
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công nhận khu du lịch quốc gia Mộc Châu.
Ngày hội hái mận Mộc Châu lần thứ 8 diễn ra tại thung lũng mận Nà Ca.
Thị trấn nông trường Mộc Châu là một trong những điểm nhấn quan trọng.
Thu hút đông đảo du khách gần xa đến trải nghiệm, hòa mình vào không khí của lễ hội.
Tại lễ hội, du khách được tham quan, chụp ảnh, thưởng thức những quả mận tươi ngon tại vườn.
Ngày hội hái mận Hậu Mộc Châu năm 2024 là một trong những điểm nhấn quan trọng.
Tạo ấn tượng sâu sắc đối với du khách.
Ngày hội hái mận huyện Mộc Châu được tổ chức thường niên đã trở thành sự kiện văn hóa du lịch hấp dẫn.
Là thương hiệu du lịch nông nghiệp đặc trưng của cao nguyên Mộc Châu.
Qua đó tạo được niềm tin, sự phấn khởi, tự hào của người trồng mận.
Đồng thời tạo sản phẩm du lịch độc đáo hấp dẫn cho khu du lịch quốc gia.
Điểm đến thiên nhiên khu vực hàng đầu thế giới.
Việc phát triển du lịch từ những đặc trưng của văn hóa địa.
Văn hóa bản địa không chỉ góp phần quảng bá văn hóa truyền thống.
Mà còn tạo động lực giúp người dân địa phương có ý thức hơn trong việc bảo tồn giá trị văn hóa của dân tộc mình.
Với người đồng bào dân tộc Cơ Tu trên địa bàn của huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Trong những năm gần đây thì cùng với sự phát triển của du lịch.
Những ngành nghề truyền thống, những nét văn hóa đặc trưng được khôi phục.
Người dân có điều kiện làm kinh tế từ chính những giá trị văn hóa của địa phương mình.
Chị Nguyễn Thị Mai đang miệt mài dệt vải để kịp hoàn tất đơn hàng 10 tấm khăn thổ cẩm cho khách hàng.
Kinh doanh từ chính nghề truyền thống của đồng bào mình là điều mà trước đây.
Chị cũng như phụ nữ Cơ Tu trên địa bàn xã Hòa Bắc chưa hề nghĩ tới.
Bởi dệt vải thổ cẩm đã từng đứng trước nguy cơ bị mai một.
Biết nghề, giữ nghề đã khó, nói gì đến chuyện có thu nhập từ nghề.
Ngày xưa đời ông đời bà họ biết.
Về cái sau này người dân đi ở chỗ này ở chỗ kia.
Mất cái truyền thống của đồng bào.
Sau này ở dưới xã, dưới huyện họ mới kêu ở trên Đông Giang xuống dạy.
Bà con mới lần lần chứ mới biết dệt lại cái thổ cẩm.
Chưa có cái du lịch này thì bà con cũng chưa có cái thu nhập được cái nghề dệt.
Từ hồi mà có du lịch lên thì.
Họ quảng bá được cái sản phẩm của người đồng bào Cơ Tu.
Xã miền núi Hòa Bắc, huyện Hòa Vang, nơi có đồng bào dân tộc Cơ Tu sinh sống.
Là địa điểm du lịch sinh thái, du lịch cộng đồng được yêu thích trong những năm gần đây.
Cùng với rộn ràng lượng du khách đến với Hòa Bắc.
Là sự hồi sinh những nét văn hóa truyền thống của đồng bào.
Nghề dệt vải thổ cẩm, điệu múa tung tung, gia giá.
Những nét văn hóa đặc trưng trở thành sản phẩm du lịch.
Đã tạo động lực cho bà con trong việc tiếp tục gìn giữ và phát huy những giá trị văn hóa ấy.
Đảng, nhà nước cho phép.
Cho đồng bào dân tộc mở mang về vấn đề du lịch, để vấn đề cộng đồng.
Thì chúng tôi thấy là hàng ngày là khách thứ bảy chủ nhật khách nó lên rất đông.
Có thể giới thiệu quảng bá rất là nhiều hình ảnh những văn hóa ẩm thực.
Rồi chìa rồi thổ cẩm, rồi đến những cái điệu múa của mình.
Như vậy thì nó sẽ lan tỏa đến khắp mọi nơi để mọi người cùng biết và cùng tìm hiểu đến nơi đây.
Để có thể là tăng thêm thu nhập cho các hộ gia đình ở nơi đây.
Từ năm 2023, chính quyền địa phương đã triển khai đào tạo, nâng cao năng lực làm du lịch cộng đồng.
Cho người dân trên địa bàn như dạy kỹ năng kể chuyện nguồn gốc văn hóa Cơ Tu, tổ chức những lớp.
Truyền dạy nghề dệt thổ cẩm, các điệu lý, điệu múa truyền thống. Tuy nhiên, để văn hóa của đồng bào thực.
Được bảo tồn, phát huy vẫn cần nhiều sự nỗ lực.
Ở đây là một số cái văn hóa của người bà con thì hiện nay là mình chỉ đang cái bước là chúng ta bảo.
Tồn mà để mà phát huy được cái giá trị của nó thì theo đúng cái tinh thần thì bây giờ là chúng.
Ta cần phải là cái công tác tuyên truyền vận động bà con để người dân họ nâng cao được ý thức.
Của họ, họ thấy được cái văn hóa của họ là một cái niềm tự hào đối với cái bản sắc của họ.
Như vậy thì họ mới phát huy và giữ gìn được cái văn hóa đó.
Cùng với sự thúc đẩy của phát triển du lịch, sự hỗ trợ của chính quyền địa phương, truyền thống.
Đoàn kết, một lòng theo Đảng, theo Bác Hồ từ bao đời nay sẽ là nguồn sức mạnh nội lực để bà con.
Đồng bào Cơ Tu tiếp tục gìn giữ, phát huy những giá trị văn hóa của đồng bào mình.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố Hồ Chí Minh để cùng cập nhật những tin.
Tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam. Thưa quý vị, lễ hội bánh mì Việt Nam lần thứ hai.
Năm 2024 với chủ đề Bánh mì Việt Nam giá trị ẩm thực thế giới, hứa hẹn sẽ là sự kiện ẩm thực độc.
Đáo và đáng nhớ, mang đến cho du khách những trải nghiệm khó quên về văn hóa ẩm thực Việt Nam.
Theo Chủ tịch Hiệp hội Du lịch Tp Hcm cho biết.
Lễ hội không chỉ là sự kiện giải trí mà còn xác định là sản phẩm du lịch văn hóa đậm chất Việt.
Sự kiện sẽ có các hoạt động quảng bá văn hóa ẩm thực Việt, tạo không gian cho du khách tìm hiểu.
Về lịch sử món bánh mì qua các thời kỳ. Không gian lễ hội sẽ có cổng chào thiết kế hình rồng với.
Chất liệu làm bánh mì được thực hiện bởi những nghệ nhân và thợ làm bánh mì hàng đầu, mang ý nghĩa.
Tiêu bánh mì Việt Nam vươn xa. Ngoài ra, còn có khu vực trải nghiệm lịch sử hình thành và phát triển.
Của bánh mì Việt Nam. Tại đây, trưng bày dụng cụ làm bánh mì, hình ảnh qua các thời kỳ.
Sự khác biệt bánh mì xưa và nay cùng bức tường nguyên liệu gia vị làm bánh.
Lễ hội quy tụ khoảng 130 đến 150 gian hàng gồm các thương hiệu bánh mì nổi tiếng có hơn 50 năm lịch.
Sữa, các nhà hàng phục vụ món ăn kèm bánh mì, các đơn vị cung cấp nguyên liệu gia vị, thiết bị phục.
Vụ công nghệ làm bánh mì. Theo đó, sự kiện còn là nơi để các đầu bếp, nghệ nhân, thợ làm bánh sáng.
Tạo món mới và tranh tài. Đại diện ban tổ chức cho biết, vấn đề đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm được đặt.
Lên hàng đầu, Sở An toàn thực phẩm sẽ phối hợp triển khai và giám sát chặt chẽ. Lễ hội năm nay.
Dự kiến thu hút khoảng 100.000 lượt khách đến tham quan, trải nghiệm. Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Tháp.
Vừa tổ chức đêm khai mạc lễ hội sen lần thứ hai năm 2024 với chương trình văn nghệ độc đáo. Đồng.
Đảo du khách đến tham quan, chụp ảnh và mua sắm hàng trăm những sản phẩm OCOP dưới tiết trời mát.
Mẻ, có mưa phùn. Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Tháp cho biết, toàn tỉnh có 59 sản phẩm sen chuẩn OCOP.
Từ 3 sao trở lên, một sản phẩm 5 sao. Lấy cảm hứng từ sen cho ra đời nhiều sản phẩm quà tặng đặc sắc.
Mang tính nghệ thuật, mỹ thuật tinh tế, nâng tầm giá trị sen như tranh lá sen, lụa tơ sen. Đặc.
Biệt, trà ướp hoa sen thượng hạng của Đồng Tháp còn được lãnh đạo Đảng và Nhà nước chọn làm quà tặng.
Khách quốc tế. Trước đó, lô củ sen đầu tiên đã xuất khẩu sang thị trường Nhật Bản. Tỉnh đang tiếp tục.
Tiến thương mại sản phẩm sen đến các thị trường Hàn Quốc, Myanmar, Trung Quốc, Đài Loan để sớm hiện thực.
Hóa giấc mơ đưa sen hồng vươn ra thế giới. Lễ hội lần này là một bước tiến trên hành trình xây dựng.
Thương hiệu, đẩy mạnh xúc tiến thương mại, du lịch, đưa sản phẩm sen vươn lên tầm cao mới. Qua đó.
Hiện thực hóa các mục tiêu xây dựng tỉnh Đồng Tháp nghĩa tình, năng động, sáng tạo.
Trở thành điểm đến an toàn, thân thiện, hấp dẫn, xứng đáng với danh xưng Đồng Tháp.
Điểm nhấn của lễ hội là đại cảnh trưng bày 100.000 chậu sen, dòng sông sen.
Không gian giới thiệu sản phẩm, trưng bày sen quốc tế, triển lãm tranh, ảnh nghệ thuật rực rỡ sắc sen.
Khoảng 400 doanh nghiệp xuất khẩu uy tín hàng đầu của Việt Nam có cơ hội kết nối giao thương với các.
Nhà nhập khẩu từ thị trường lớn, đại diện lãnh đạo của phòng thu mua từ các chuỗi siêu thị đa quốc gia.
Với kỳ vọng sẽ là đòn bẩy mạnh mẽ cho các ngành hàng xuất khẩu bứt phá về đơn hàng.
Doanh thu và thị trường, Hội chợ hàng Việt Nam tiêu biểu xuất khẩu năm 2024 quy tụ.
450 gian hàng của khoảng 400 doanh nghiệp xuất khẩu uy tín hàng đầu của Việt Nam.
Sẵn sàng đáp ứng nhu cầu mua hàng đa dạng của các nhà mua hàng quốc tế.
Thông qua hoạt động trưng bày, triển lãm, hội chợ tạo điều kiện để doanh nghiệp học hỏi.
Cải tiến và đổi mới công nghệ, nâng cao năng lực cạnh tranh lâu dài.
Đồng thời khuyến khích doanh nghiệp Việt Nam tham gia vào chuỗi sản xuất, cung ứng.
Phân phối hàng hóa toàn cầu và xây dựng mối quan hệ hợp tác chiến lược chặt chẽ giữa doanh nghiệp sản.
Xuất, xuất khẩu của Việt Nam với các hệ thống phân phối nước ngoài.
Thành công từ hội chợ Việt Nam xuất khẩu năm 2023, hội chợ năm nay hứa hẹn sẽ tiếp tục.
Mang lại những kết quả thiết thực, mở ra những cơ hội mới, thành công mới cho cộng đồng doanh nghiệp.
Việt Nam và quốc tế. Bên cạnh đó, tôi cũng đề nghị sau hội chợ, đơn.
Vị tổ chức là Sở Công Thương cùng phối hợp với Cục Xúc tiến Thương mại Bộ Công Thương tiếp tục theo dõi.
Hỗ trợ các doanh nghiệp Việt Nam kết nối thông tin liên lạc với các doanh nghiệp.
Tổ chức xúc tiến thương mại quốc tế tìm hiểu nhu cầu để thúc đẩy các cơ hội xuất khẩu vào các thị.
Năm 2023, trong bối cảnh thị trường còn nhiều khó khăn, Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức.
Hội chợ nhằm hỗ trợ, tạo cơ hội cho doanh nghiệp Việt và quốc tế gặp gỡ, tìm kiếm bạn hàng tiềm.
Năng nhằm thúc đẩy sản xuất kinh doanh, mở rộng thị trường. Với tín hiệu khởi sắc từ lần đầu tiên tổ.
Chức, năm nay hội chợ được Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức với sự nâng chất, mở rộng quy mô.
Cùng chuỗi kết nối giao thương giữa các đoàn khách quốc tế với doanh nghiệp Việt Nam.
Tình hình kinh tế thế giới còn rất là nhiều khó khăn, thì để đóng góp vào cái tăng trưởng kinh tế của thành phố.
Cũng như đất nước thì đối với lĩnh vực thương mại thì chúng tôi đánh giá rằng có hai cái trụ cột mà có thể.
Góp sức cho cái tăng trưởng đó là nâng cao cái sức mua của thị trường trong nước và đẩy mạnh xuất khẩu.
Thì hội chợ xuất khẩu năm nay cũng là một trong những cái giải pháp, những cái công cụ để mà góp sức cùng với các.
Doanh nghiệp trong cái nỗ lực đưa hàng hóa Việt Nam xuất khẩu ra thị trường thế giới và từng bước là cố.
Gắng nâng cái chất lượng cái hàng hóa cũng như là xây dựng được cái thương hiệu của hàng hóa xuất khẩu Việt Nam cho nó bền.
Hội chợ hàng Việt Nam tiêu biểu xuất khẩu là nơi hội tụ các doanh nghiệp xuất khẩu uy tín hàng.
Đầu của Việt Nam, sẵn sàng đáp ứng nhu cầu mua hàng đa dạng của các nhà mua hàng quốc tế. Tham.
Gia hội chợ, nhà mua hàng sẽ được tiếp cận hệ sinh thái đa ngành nghề, cung cấp các sản phẩm.
Thuộc nhóm 7 ngành hàng xuất khẩu chủ lực: thực phẩm, đồ uống, nông thủy sản, đồ gỗ mỹ nghệ.
Dệt may, da giày, túi xách, cao su, nhựa, điện tử, cơ khí và các nhóm dịch vụ hỗ trợ khác.
Nhiều doanh nghiệp xuất khẩu lớn đã từng tham gia hội chợ năm 2023 cũng tiếp tục quay trở lại tại.
Hội chợ Hồ Chí Minh City Export năm 2024 và sẵn sàng đón tiếp nhà mua hàng, khách tham quan như công.
Ty cổ phần hàng tiêu dùng Masan với thương hiệu Chinsu, Công ty cổ phần thực phẩm Bình Tây. Bên.
Cạnh các thương hiệu mới. Với cái kỳ vọng mong muốn là giới thiệu các cái sản phẩm nổi tiếng của tập đoàn.
Masan trong lĩnh vực hàng tiêu dùng như Chinsu, Omachi.
Vinacafe tới bạn bè quốc tế, các cái đối tác của chúng tôi trên thị trường thế giới.
Có thể các quý vị đều biết là tập đoàn Masan, hàng tiêu dùng Masan là nổi tiếng tại Việt Nam với cái thương.
Những nhãn hiệu nổi tiếng như Chinsu, Omachi, Vinacafe và chúng tôi đã bắt đầu từ những năm gần đây đã mở rộng.
Chiến lược vươn ra thế giới Go Global với cái sứ mệnh là biến các cái sản phẩm Việt Nam thành các sản phẩm toàn cầu.
Make Vietnamese Food to Global Food. Và bằng những cái xúc tiến thương mại hội chợ này, chúng tôi kỳ.
Vọng sẽ các cái bạn bè trên thế giới, các đối tác sẽ biết đến chúng tôi nhiều hơn, có cơ hội để tiếp cận.
Những sản phẩm rất tuyệt vời. Tiên là bên tôi tham dự cái chương trình này cũng mong muốn là mở rộng cái thị trường.
Quốc tế của bên mình đối với những thị trường mà chúng tôi đang nhắm đến là thị trường hôm nay đang có.
Thị trường của Ấn Độ và thứ hai là của Nga. Thì đối với mặt hàng này thì chúng tôi mong muốn là sẽ mở rộng.
Rất là nhiều công ty mà có đối tác lớn bên ngoài, ngoài thị trường châu Âu và EU mà chúng tôi đang.
Cung cấp. Đối với thị trường nội địa Việt Nam thì vẫn là mong muốn cái mục tiêu lâu dài của chúng.
Tôi là ưu tiên người Việt dùng hàng Việt, hàng đạt tiêu chuẩn xuất khẩu đối với người Việt Nam.
Với một cái mức giá rất là hợp lý. Hội chợ hàng Việt Nam tiêu biểu xuất khẩu năm 2024 sẽ.
Có nhiều hoạt động kết nối được tổ chức xuyên suốt thông qua phiên kết nối, giao thương với đại diện lãnh.
Đạo phòng thu mua từ chuỗi các siêu thị đa quốc gia như Central Retail, MM Mega Market sang thương.
Mại điện tử Amazon, Alibaba. Đồng thời, đoàn nhà mua hàng quốc tế cũng trực tiếp tham gia gặp gỡ.
Doanh nghiệp Việt Nam trong khuôn khổ hội chợ. Hội chợ năm nay sẽ mở cửa và dành nhiều chương.
Trình ưu đãi cực hấp dẫn cho khách tham quan tự do. Người tiêu dùng có thể tham quan, mua sắm hàng Việt.
Xuất khẩu với ưu đãi lên đến 50%, chương trình đồng giá hấp dẫn và tự do trải nghiệm sản phẩm với.
Nhiều hoạt động sáng tạo theo từng thương hiệu. Thưa quý vị, tòa nhà Maria Center Tower tại quận 1.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa cất nóc, cũng là tòa nhà đầu tiên của Thành phố Hồ Chí Minh kết nối tầng hầm vào ga tuyến metro số 1.
Ở nhà ga Ba Son. Marina Central Tower được xây dựng trên khu đất rộng 6.000 m2.
Với 55 tầng nổi và 5 tầng hầm. Tòa nhà là khu phức hợp gồm văn phòng, trung tâm thương mại với tổng.
Diện tích sàn trên 106.000 m2. Đây cũng là tòa nhà nằm trong dự án bất động sản lớn nhất thế giới.
Cho đến thời điểm này do thương hiệu Marriott và JW Marriott quản lý, vận hành và khai thác.
Theo đó, đây là tòa nhà nằm trong số các tòa nhà cao nhất của thành phố với 10.000 khối bê tông nên.
Gặp nhiều thách thức khi thi công. 5 tầng hầm của tòa nhà kết nối trực tiếp với nhà ga Ba Son của tuyến.
Metro số 1. Khi tuyến Metro số 1 hoàn thành, cư dân, hành khách có thể đi bộ từ tòa nhà xuống tàu.
Điện ngầm và ngược lại một cách nhanh chóng, dễ dàng vì cửa ga Ba Son cũng nằm trước cửa tòa nhà.
Theo Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Tp Hcm, hiện nay chỉ có 3 tòa nhà được phép kết nối vào 3 nhà.
Ga Metro số 1, các tòa nhà muốn kết nối vào nhà ga Metro số 1 phải xin phép, được đồng ý của cơ.
Quan chức năng mới được kết nối vì phải phù hợp quy hoạch ngầm. Đối với phát triển không gian ngầm.
Sở Quy hoạch Kiến trúc Tp Hcm cho biết, khi xây dựng các tuyến metro số 1 đều phải tuân thủ các quy.
Định liên quan, lấy ý kiến nhiều bên để đánh giá, xác định hành lang ảnh hưởng, phạm vi bảo vệ để.
Tránh tác động đến không gian ngầm chung của đô thị. Trong đồ án quy hoạch chung đô thị đang điều.
Chỉnh, nội dung về không gian ngầm sẽ được làm đầy đủ. Thành phố sẽ xác định khu nào khuyến khích.
Phát triển, khu nào cần hạn chế, khu vực nào không được làm theo cả chiều ngang, chiều dọc, chiều sâu.
Đồng thời, tính toán việc kết nối không gian ngầm các công trình với không gian ngầm công cộng.
Để thu hút khách đến điểm du lịch trên cả nước, các hãng hàng không trong nước đã mở bán giá vé rẻ.
Ở nội địa và giá thấp, thậm chí là có vé không đồng cho những tháng cuối năm nay. Các hãng hàng không.
Phát hành vé giá rẻ cách rất xa ngày khởi hành. Theo khảo sát hạng Eco của hãng Vietjet Air đã.
Vào chủ nhật và những ngày đầu tuần trong những tháng cuối năm, từ tháng 9 đến tháng 12 vào khung.
Giờ sáng sớm và đêm. Cụ thể, giá vé một chiều chưa bao gồm thuế và phí trong chặng này khoảng 584.000.
Đồng. Đối với chiều về, giá vé trong cả tháng 9 là 790.000 đồng. Ngoài vé không đồng, Vietjet Air cũng
Tung ra giá vé chiều đi thấp nhất là 390.000 đồng, tổng cộng hai chiều khoảng 1,5 triệu đồng đã bao.
Gồm thuế và phí. Hãng cũng mở bán nhiều chặng giá rẻ từ thành phố Hồ Chí Minh đến Nha Trang.
Quy Nhơn, Huế, Đà Nẵng, Vinh và nhiều điểm khác.
Tương tự từ tháng 9 đến cuối năm, chặng Hà Nội - Phú Quốc, hãng Vietnam Airlines cũng bán với giá vé.
Khoảng 1 triệu đồng mỗi chiều đã gồm thuế, phí. Theo ghi nhận, giá vé máy bay đã hạ nhiệt so với dịp.
Cao điểm 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, đặc biệt giai đoạn từ tháng 6 đến tháng 8, vé máy bay khứ hồi.
Chặng Hà Nội Phú Quốc của Vietjet thấp nhất từ hơn 3 triệu đồng, còn Vietnam Airlines trên 5 triệu.
Đã có thuế, phí.
Thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức áp dụng thí.
Điểm thu phí tạm thời vỉa hè tại 11 tuyến đường đủ điều kiện kinh doanh trên địa bàn của quận.
Phương án triển khai lần này có những thay đổi, đó là phân chia lại không gian sử dụng vỉa hè và quản lý.
Bằng ứng dụng. Điều này nhận được sự đón nhận tích cực từ người dân. Phóng sự này cũng khép lại.
Kinh tế phương Nam hôm nay.
đường lê thánh tôn một trong mười một tuyến triển khai thí điểm thu phí vỉa hè
mức phí là một trăm linh đồng cho một m hai
Mất đi cái không khí mà vừa ăn vừa uống nữa. Nên là nếu mà được phép mà như vậy.
chi phí của quán cà phê này là tám trăm linh đồng

Nên một phần để xe phía ngoài và một phần để kinh doanh bên trong thì rất là thuận tiện.
Và lại ngăn nắp và đẹp phố.
Điểm đặc biệt là Ủy ban Nhân dân quận 1 quản lý vỉa hè thu phí bằng phần mềm.
Thông qua đó đã đơn giản hóa các thủ tục cho người dùng, giảm nhân lực triển khai xuống địa bàn.
Từ máy tính để bàn cho tới máy tính xách tay hoặc là những thiết bị cầm tay, miễn là có kết nối mạng.
Là chương trình đều có thể hoạt động được từ cấu hình thấp tới cấu hình cao.
Nên là phù hợp với lại rất nhiều đối tượng người dùng.
Khi mà chúng ta xác định như vậy thì chúng ta sẽ giảm bớt được cái lực lượng để mà đi kiểm tra.
Đi cấp phép rồi các nội dung khác chúng ta thực hiện qua công tác chuyển số và trực tuyến hết.
Thì người dân sẽ thuận tiện dễ dàng tra cứu cũng như là đăng ký sử dụng hè phố.
Thực tế khi áp dụng thí điểm thu phí vỉa hè, lực lượng chức năng cũng khảo sát.
Đánh giá kỹ về những tuyến đường có khả thi để triển khai.
Đảm bảo điều kiện rộng ít nhất 3 mét, trong đó có 1,5 mét dành cho người đi bộ.
Do vậy, ba tiêu chí đã đạt được: xe máy có chỗ đậu, người đi bộ có vỉa hè, người kinh doanh có thêm mặt bằng.
Việc tổ chức thí điểm sẽ thực hiện từ ngày 9 tháng 5 đến ngày 30 tháng 9 năm 2024.
Lãnh đạo quận 1 cũng đề nghị lực lượng chức năng nghiên cứu, nhân rộng.